Kể từ khi phát hiện cá thể lợn bị mắc bệnh tai xanh đầu tiên tại xã Cẩm Nam vào ngày 19 tháng 10.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có 4 xã có dịch tai xanh với số lượng lớn.
Mặc dù ngành nông nghiệp và các địa phương ở Hà Tĩnh đã nỗ lực khống chế dịch bệnh.
Nhưng với khả năng lây lan và những khó khăn nội tại trong công tác phòng chống dịch.
Thì nguy cơ về một đợt dịch tai xanh trên diện rộng đang thực sự hiện hữu.
Mặc dù đàn lợn ở xã Cẩm Nam và một số địa phương khác trong huyện bị bệnh tai xanh.
Trong đó nhiều con đã bị tiêu hủy.
Nhưng khi thấy đàn lợn của gia đình mình bị ốm.
Chị Nguyễn Thị Hương ở thôn 6 xã Cẩm Thăng, huyện Cẩm Xuyên vẫn không hề nghĩ đến dịch tai xanh.
Và đã đi mua thuốc ngoài về tự chữa trị.
Khi bệnh trên đàn lợn ngày càng nặng thêm, chị mới báo cho thú y xã.
Và được xác định là lợn đã bị bệnh tai xanh.
Rất may được tiêm phòng và chữa trị đầy đủ.
Bệnh tai xanh trên đàn lợn 20 con của gia đình chị đã được khống chế.
Giờ mới phát hiện được cái bệnh tai xanh này. Thì gia đình rất lo lắng và không biết nữa thì chạy đi lên mua thuốc tự điều trị.
Bây giờ mà nếu mà có hiện tượng dịch tai xanh thì phải báo ngay cho thôn.
Cho xã để họ về cùng phối hợp với thú y để điều trị.
Không thể tự điều trị được.
Sau hơn nửa tháng phát hiện bệnh, đến thời điểm này.
Huyện Cẩm Xuyên đã có 4 xã có dịch gồm Cẩm Nam, Cẩm Dương, Cẩm Phúc và Cẩm Thăng.
Với tổng đàn lợn bị mắc bệnh, bị chết.
Và tiêu hủy trên 1.700 con.
Dự báo đàn lợn có nguy cơ mắc bệnh cao trên khoảng 1.500 con.
Trước thực trạng dịch tai xanh đang có nguy cơ bùng phát.
Các địa phương đang nỗ lực cao trong công tác phòng chống dịch.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân và ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.
Khi có kết luận là cái bệnh phẩm dương tính với dịch tai xanh thì.
Chúng tôi đã tổ chức là rải vôi bột trên địa bàn các trục đường của xã.
Thành lập các chốt kiểm dịch để kiểm soát cái việc buôn bán vận chuyển.
Giết mổ trên địa bàn của xã, rồi tổ chức là phát quang tiêu độc khử trùng.
Bên cạnh đó thì thường xuyên là kiểm soát việc buôn bán, vận chuyển, giết mổ.
Trong những ngày qua, thời tiết tiếp tục có mưa nhỏ, môi trường ẩm ướt.
Tạo điều kiện tốt cho các loại virus và mầm bệnh phát triển.
Phát tán dịch bệnh, gây rất nhiều khó khăn cho công tác phòng chống và dập dịch.
Trước thực trạng này, ngành nông nghiệp của tỉnh đang có các phương án cụ thể.
Và triển khai lực lượng bám sát cơ sở.
Chỉ đạo các địa phương tổ chức tiêm phòng, vệ sinh môi trường, bao vây dập dịch. Hiện nay bằng các cái vật liệu đó là vôi và thuốc tiêu độc khử trùng đã được cung cấp, hộ dân tự mua, xã cung ứng giúp đỡ nhân.
Một trong những khó khăn trong công tác chống dịch.
Đó là một số người chăn nuôi vẫn chưa quan tâm và chấp hành đầy đủ.
Việc tiêm phòng cho đàn gia súc, nhiều người khi biết lợn nhiễm bệnh thì giấu dịch và lén lút bán ra ngoài.
Bên cạnh đó, kết quả tiêm phòng vaccine cho đàn gia súc, gia cầm đợt 2 năm 2016 ở Hà Tĩnh đạt tỷ lệ thấp.
Đặc biệt, vaccine dịch tả lợn tiêm đạt 37,4%, tụ huyết trùng lợn đạt 34,6%, vaccine cúm gia cầm đạt 10,9.
Công tác quản lý mua bán vận chuyển gia súc gia cầm còn nhiều hạn chế.
Nên nguy cơ về một đợt dịch tai xanh trên diện rộng là điều khó tránh khỏi.